Ủy ban kiểm tra huyện ủy Chư Quynh của tỉnh Đắk Lắk vừa ban hành quyết định thi hành kỷ luật.
Đối với ông Vũ Duy Tấn, bí thư đảng ủy xã Drey Bang bằng hình thức khiển trách.
Do vi phạm các quy định về phòng chống dịch covid mười chín.
Trước đó ông Tấn đã đi giải quyết việc gia đình tại huyện Krông Anna trong lúc huyện Chư Quynh.
Đang thực hiện giãn cách xã hội theo chỉ thị mười sáu.
Ông Tấn không báo cáo xin phép huyện ủy có tiếp xúc với người từ vùng dịch trở về.
Nhưng không khai báo y tế và thực hiện cách ly theo quy định.
Ủy ban kiểm tra huyện ủy nhận thấy vi phạm của ông Tấn tuy chưa để lại hậu quả.
Nhưng đã làm ảnh hưởng đến công tác phòng chống dịch trên địa bàn xã Drey Bang nói riêng.
Và trên địa bàn huyện Chư Quynh nói chung, làm ảnh hưởng đến uy tín tổ chức đảng, đảng viên.
Gây dư luận xấu trong quần chúng nhân dân.
Xét tính chất mức độ và nguyên nhân vi phạm, Ủy ban Kiểm tra huyện ủy Chư Quynh.
Quyết định thi hành kỷ luật đối với ông Vũ Duy Tấn bằng hình thức khiển trách.